Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương cho biết, chiều nay không khí lạnh đã ảnh hưởng đến hầu khắp Bắc Bộ, Bắc và Trung Trung Bộ.
Dự báo đêm nay và ngày mai, Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ trời rét đậm, có mưa nhiều nơi.
Dự báo tối nay ngày 11 tháng 2, không khí lạnh tiếp tục ảnh hưởng đến các nơi khác ở Bắc Bộ và Trung Trung Bộ.
Sau đó ảnh hưởng đến một số nơi ở Nam Trung Bộ.
Do ảnh hưởng của không khí lạnh, các tỉnh Bắc và Trung Trung Bộ đêm nay có mưa nhiều nơi.
Ở các tỉnh phía Đông Bắc Bộ trời rét đậm, vùng núi có nơi rét hại với nhiệt độ thấp nhất ở vùng đồng bằng.
Phổ biến từ 11 đến 14 độ C, vùng núi từ 8 đến 11 độ C, vùng núi cao dưới 5 độ C và có khả năng xảy ra băng giá.
Hà Nội trời rét đậm với nhiệt độ thấp nhất về đêm và sáng phổ biến từ 11 đến 14 độ C.